Thực tế đã cho thấy lượng nước trên các sông thiếu hụt, hạn mặn xâm lấn sâu hơn so với những năm trước đây.
Xâm nhập mặn, hạn hán tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang là thách thức cho sự phát triển kinh tế của toàn vùng.
Không chỉ trong năm 2020 mà còn trong các năm tiếp theo, với xu hướng ngày càng khốc liệt, cực đoan hơn.
Vì vậy, việc đưa ra giải pháp ứng phó lâu dài với tình trạng này là vấn đề cấp bách để giúp kinh tế xã hội toàn vùng phát triển bền vững.
Thanh long và hoa màu. Điều này đã khiến 70% diện tích gieo xạ lúa vụ đông xuân và 70 hecta thanh long đang vào mùa thu hoạch chính trên địa bàn xã bị ảnh hưởng nặng nề do thiếu nước tưới. Tình hình nước ngập mặn năm nay thì riêng ở ấp nhà thì ảnh hưởng rất là lớn. Thứ nhất là vấn đề lúa thì bình quân 1 hecta giờ bà con sẽ bỏ ra từ 20 đến 25 triệu với cái tiền giống, tiền phân, tiền nước, tiền thuốc. Rồi cái ảnh hưởng cái thứ hai nữa, vấn đề gì? Vấn đề ao cá rồi.
Gà, ao hồ khô cạn hết, cho nên là bà con phải bán đổ bán tháo. Đó, rồi vấn đề mà hoa màu, mà cây màu là cái cây chủ lực mà chúng tôi đang hy vọng rằng là phát triển mạnh, nhưng mà hiện nay là cũng không còn nước tưới.
Còn tại huyện Tân Trụ, hệ thống nước ngọt tại Nhật Tảo đã phải đóng toàn bộ các cống ven hai sông Vàm Cỏ Đông và Vàm Cỏ Tây.
Lượng nước dự trữ cũng không đủ cung cấp cho 4.500 hectare lúa.
Dự tính khoảng 1.285 hectare sẽ bị ảnh hưởng từ 30% đến 70% và 800 hectare có thể bị ảnh hưởng 100%.
Dù huyện đã có nhiều giải pháp tích.
Nước ngọt nhưng vẫn không bảo đảm đủ nguồn nước cho diện tích lúa và thanh long tại địa phương.
Huyện cũng đã có nhiều cái giải pháp để tích nước ngọt cho hệ thống Nhật Tảo qua cái hệ thống rạch cây gáo Thủ Thừa.
Tuy nhiên thì nó cũng không đảm bảo đủ cái nguồn nước, cho nên nó cũng ảnh hưởng đến khoảng 2.000 hecta lúa.
Và khoảng 1.000 hecta thanh long thì nó cũng bị ảnh hưởng do không còn đủ nước tưới.
Nước sinh hoạt ở huyện thì nó cũng gặp khó khăn.
Huyện cũng đã phối hợp với tỉnh đội để chở nước phục vụ cho một số hộ dân mà quá bức xúc không có đủ nước sinh hoạt.
Không những tại Long An, nhiều tỉnh ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Thời điểm hạn mặn lên đến đỉnh điểm đã khiến mực nước trên hệ thống kênh rạch vùng ngọt khô cạn.
Ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp và kết cấu các công trình về giao thông thủy lợi.
Trên địa bàn Sóc Trăng ở cái khu vực Long Phú Tiếp Nhật.
Có trên dưới 1.000 hecta lúa đã bị giảm năng suất do cái thiếu nước ngọt bổ sung trong cái thời kỳ sinh trưởng.
Trên các cái hệ thống kênh rạch để mà trữ nước phục vụ cho sản xuất hầu như không còn một cái giọt nước nào.
Điều này cho thấy là cái mức độ khủng khiếp và sự khốc liệt của cái mùa khô năm nay rất là khó cho cái sinh hoạt cũng như cho cái sản xuất.
Ngoài ra, hạn mặn cũng ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực Tứ Giác Long Xuyên.